Ngày 8 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, chỉ huy trưởng Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Chu Ngọc Anh đã ký ban hành phương án đáp ứng 8.000 giường điều trị người bệnh COVID-19.
Mức độ vừa, nặng và nguy kịch trong tình huống có 40.000 người bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Phương án nhằm bố trí các bệnh viện đảm bảo đủ điều kiện để sẵn sàng thu dung điều trị cho 8.000 người bệnh.
Mắc covid mười chín mức độ vừa nặng và nguy kịch, phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Sử dụng nguồn lực hợp lý, an toàn, tiết kiệm và hiệu quả trong công tác thu dung điều trị COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, phương án cũng đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho các lực lượng tham gia phục vụ.
Đảm bảo các điều kiện về cơ sở vật chất, cung ứng đầy đủ trang thiết bị y tế, hóa chất, vật tư tiêu hao.
Lương thực, thực phẩm và các điều kiện phục vụ để chăm sóc tốt nhất cho người bệnh.